Công an thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định sáng nay cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Thâu.
Sinh năm 1985, chú thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định để làm rõ về hành vi gây tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khiến hai người tử vong và nhiều người khác bị thương.
Thông tin ban đầu, sự việc xảy ra vào khoảng 16 h 30 phút ngày 30 tháng 12 tại địa bàn xã Nhân Phúc, thị xã An Nhơn.
Đối tượng Nguyễn Văn Thâu điều khiển chiếc ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 77C.
Kéo theo rơ móc mang số hiệu 77R 00681 gây ra tai nạn với nhiều xe máy trên tỉnh lộ DT 639B.
Đoạn qua xã Nhân Phúc và xã Nhân Lộc, thị xã An Nhơn.
Tuy nhiên, đối tượng này không dừng lại mà tiếp tục bỏ chạy, gây ra nhiều vụ đâm va trên đường.
khiến hai người chết và nhiều người bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin tài xế gây tai nạn rồi bỏ chạy.
Trạm cảnh sát giao thông Tuy Phước, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Định.
Đã cử lực lượng truy đuổi, dừng phương tiện và khống chế được tài xế Nguyễn Văn Thâu.
Tại km 1216 quốc lộ 1 đoạn qua huyện Tuy Phước vào lúc 17 h 30 phút.